Tỉnh Hà Giang đã tổ chức khai mạc chương trình du lịch qua những miền di sản ruộng bậc thang năm 2019 tại huyện Hoàng Su Phì.
Đến dự có các đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Võ Văn Phuông, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu nhấn mạnh, trong điều kiện địa hình hiểm trở, thiên nhiên khắc nghiệt.
Tỉnh Hà Giang đã biết khai thác chính những khó khăn đó thành cơ hội phát triển, đó là lựa chọn du lịch làm kinh tế mũi nhọn.
Tại các huyện phía tây của tỉnh Hà Giang, người dân cần cù lao động, tạo nên những thửa ruộng bậc thang, không chỉ góp phần ổn định lương thực.
Mà còn tạo nên một sản phẩm du lịch đặc sắc trong mùa lúa chín.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí đề nghị tỉnh cần xác định rõ tiềm năng lợi thế của mình và mối tương quan với các tỉnh trong khu vực, trong nước và quốc tế.
Trong đó cần tập trung vào một số lĩnh vực có thế mạnh, đó là du lịch, phát triển cây dược liệu, phát triển kinh tế biên mậu.
Tại lễ khai mạc, lãnh đạo huyện Hoàng Su Phì cũng đã đón nhận quyết định của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch công nhận nghề chạm bạc của người Nùng.
Ở xã Pờ Ly Ngài, Nàng Đôn là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Thưa quý vị, tình hình sạt lở bờ sông bờ biển tại đồng bằng sông Cửu Long.
Tiếp tục diễn ra nghiêm trọng khi lại có thêm hai tỉnh ở khu vực này phải ban hành tình trạng khẩn cấp, đó là Sóc Trăng và Bến Tre.
Hiện Sóc Trăng có 7 đoạn sạt lở nguy hiểm nằm rải rác trên địa bàn 7 huyện thị thành phố.
Tỉnh yêu cầu chính quyền các địa phương khẩn trương khoanh vùng sạt lở, cắm các biển báo hạn chế người dân qua lại khu vực sạt lở.
Ban quản lý dự án tỉnh triển khai khẩn cấp dự án kè, gia cố bảo vệ bờ bằng kè lát mái.
Tỉnh Bến Tre cũng ban hành tình trạng khẩn cấp sạt lở bờ sông bờ biển tại các huyện Ba Chi, Bình Đại, Thạnh Phú và thành phố Bến Tre.
Hiện toàn tỉnh Bến Tre có 112 điểm sạt lở bờ sông bờ biển với tổng chiều dài gần 140 km.
Như vậy, tại đồng bằng sông Cửu Long đã có 5 địa phương ban hành tình trạng khẩn cấp sạt lở, đó là Cà Mau, Bến Tre, Sóc Trăng, An Giang và Đồng Tháp.
Nông Cống là huyện vùng trũng của tỉnh Thanh Hóa.
Do vậy trong mùa mưa, đây cũng là địa phương bị ngập úng nhiều nhất.
Và điều khiến cho hàng nghìn người dân ở đây vô cùng lo lắng, đó chính là nguồn nước sạch để sử dụng hàng ngày.
Xã Tế Thắng nằm tại trung tâm huyện Nông Cống, nhưng nhiều năm nay người dân vẫn phải xoay sở với cuộc sống thiếu nước sạch.
Bởi nguồn nước ngầm từ các giếng khoan đã bị ô nhiễm, chỉ có thể dùng để tắm rửa hay giặt giũ.
Hàng ngày, để có nước uống, bà con phải mua nước đóng chai hoặc phải dùng nước mưa.
Đầu tiên là nó rất chi là trong.
Chứ mà chỉ để khoảng tầm 30 phút đến 40 phút là bắt đầu.
Cái màng màng nó bắt đầu lên ở trên cái màng rồi.
Rồi bắt đầu để một cái là bắt đầu nó ra cái màu hơi hơi đen đen.
Tắm cái dầu tắm là cứ ngửi nhớt nhớt.
Sau khi là mua sang xà phòng để tắm thêm.
Nó đỡ cái nhớt so với dầu tắm đi, sữa tắm đi thì vẫn thấy cái hiện tượng như rứa.
Theo phản ánh của người dân, nguồn nước giếng khoan tại xã Tế Thắng đã bắt đầu có hiện tượng ô nhiễm từ hơn 10 năm nay.
Cũng đã có một số dự án về khảo sát, thực hiện các bước để chuẩn bị xây dựng nhà máy theo trình tự.
Nhưng cho tới nay vẫn chưa có dự án nào thành hiện thực.
Đề nghị với các cơ quan chức năng.
Có thể chuyển được cho Nông Cống tiếp cận các cái xã mà có nhu cầu trực tiếp trừ.
Để có nguồn nước sạch phục vụ nhân dân.
Thế còn hiện nay nguồn nước của chúng tôi là rất khó khăn cho các trường.
Trường mầm non bán trú, trường tiểu học, trung học cơ sở, trạm xá xã.
Và trung tâm tôi đây.
Khoan nước cũng rất là phức tạp, cứ một năm mới khoan một hai lần giếng.
Qua tìm hiểu, một số xã như Tế Tân, Tế Lợi, Tế Thắng.
Nằm trong phạm vi cấp nước của dự án hệ thống nước sạch nông thôn đã được phê duyệt.
Quá trình triển khai dậm chân tại chỗ, các dự án khác thì không được chấp thuận đầu tư.
Câu chuyện kéo dài nhiều năm, trong khi hàng nghìn người dân tại xã Tế Thắng hiện vẫn đang chờ nguồn nước sạch.
Thưa quý vị, trong đợt tổng kiểm tra tháng 8 vừa qua,
Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện ra 93 cơ sở không bảo đảm các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Trong đó có hàng loạt các trường học, khách sạn, nhà ở, nhà xưởng, công ty sản xuất.
Đứng đầu là quận Hoàng Mai với 44 cơ sở không bảo đảm.
Với các lỗi vi phạm chủ yếu như chưa xây dựng phương án cứu hộ cứu nạn, xây dựng phương án chữa cháy không bảo đảm yêu cầu.
Chưa thẩm duyệt nghiệm thu về công tác phòng cháy chữa cháy, không đủ tài liệu trong hồ sơ quản lý.
Chưa thực hiện chế độ tự kiểm tra theo quy định.
Thưa quý vị, với mục tiêu thúc đẩy phát triển các sản phẩm của địa phương.
Năm 2018, Bắc Kạn đã tổ chức chương trình Mỗi xã phường một sản phẩm ô cốp.
Kết quả là có tới 45 sản phẩm được xếp hạng từ 3 đến 4 sao.
Và hiện tại thì các sản phẩm này đang được hoàn thiện để đáp ứng các tiêu chí của chương trình.
Khởi đầu từ mô hình trồng nấm sò với quy mô nhỏ, năm hai nghìn.
Năm hai nghìn mười tám, hợp tác xã này đã mạnh dạn đăng ký tham gia chương trình ô cốp.
Sau một năm tìm tòi, học hỏi và từng bước hoàn thiện cơ sở vật chất.
Đến nay, hợp tác xã này đã từng bước phát triển.
Nhiều sản phẩm nấm đã được thị trường đón nhận như nấm linh chi, mọc nhĩ.
Những sản phẩm trên đều đã được đánh giá, xếp loại 3 sao theo tiêu chuẩn quốc gia.
Khi mà tham gia chương trình OCOP thì hợp tác xã cũng đã biết được cái.
Cách làm, cách đi để tham dự cái chương trình này.
Và cũng về mình sẽ chủ động hơn.
Chủ động hoàn thiện sản phẩm về mẫu mã, bao bì cũng như là chất lượng của sản phẩm.
Và khi mà mình biết được cái cách làm và cách đi thì làm sẽ hiệu quả hơn.
Năm 2019, tỉnh Bắc Kạn tiếp tục thực hiện chương trình ô cốp một cách đồng bộ.
Từ cấp tỉnh đến cơ sở.
Để bảo đảm chất lượng sản phẩm tham gia, các địa phương tập trung hướng dẫn.
Hỗ trợ các tổ chức kinh tế về thủ tục hồ sơ, hoàn thiện cơ cấu tổ chức.
Hoạt động sản xuất kinh doanh, tư vấn hoàn thiện nhà xưởng, máy móc, thiết bị.
Hỗ trợ đánh giá sản phẩm, điều chỉnh sản phẩm cho phù hợp với nhu cầu thị trường.
Tư vấn hoàn thiện bộ nhận diện thương hiệu sản phẩm, chuẩn hóa theo tiêu chí OCOP.
Trong năm 2019 thì cần khi mà tổ chức triển khai thực hiện các tổ chức kinh tế.
Cần lưu ý một số vấn đề, ví dụ như là các tổ chức phải khẳng định được là.
Cam kết thực hiện theo, cố gắng cam kết thực hiện theo cái chuỗi giá trị.
Và làm thế nào để thực hiện cái nông sản sạch, an toàn và cải thiện tiến mẫu mã bao bì nhãn mác.
Để làm sao mà sản phẩm thì chất lượng tốt rồi.
Tuy nhiên cần có một cái mẫu mã bao bì đẹp để tạo cái thương hiệu.
Để làm sao mà.
Đứng vững trong cái thị trường.
Cùng với các tỉnh bạn như Quảng Ninh, Lào Cai, Quảng Nam.
Chương trình mỗi xã phường một sản phẩm tại Bắc Kạn.
Mặc dù mới được khởi động từ năm 2018.
Song đã có những dấu ấn rõ rệt, tạo nên làn sóng mới trong phát triển kinh tế nông thôn.
Năm 2019, Bắc Kạn tiếp tục tập trung phát triển các hình thức tổ chức sản xuất.
Kinh doanh để các sản phẩm truyền thống, sản phẩm dịch vụ có lợi thế.
Nâng cao khả năng cạnh tranh trên thị trường.
Thưa quý vị, UBND thành phố Đà Nẵng vừa ban hành kế hoạch thực hiện nghị quyết số 53 của Chính phủ.
Về giải pháp khuyến khích thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp hiệu quả, an toàn và bền vững.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, chính quyền các cấp.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho phát triển sản xuất nông nghiệp.
Nghiên cứu đề án phát triển nông nghiệp mang tính bền vững.
Ưu tiên phát triển sản phẩm chủ lực, xây dựng các vùng nguyên liệu an toàn.
Thúc đẩy áp dụng các mô hình an toàn như VietGAP và phát triển hệ thống phân phối thực phẩm an toàn.
Thưa quý vị, UBND tỉnh Cà Mau vừa đề xuất với Thủ tướng Chính phủ xem xét thành lập.
Khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao về thủy sản.
Chủ trương này nhằm tập trung đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu kinh tế theo hướng công nghiệp hiện đại.
Thích ứng kinh tế thị trường, biến đổi khí hậu, đẩy mạnh ứng dụng các tiến bộ khoa học công nghệ.
Và xây dựng một số chuỗi liên kết gắn với tiêu thụ sản phẩm.
Đăng ký bảo hộ quyền sở hữu trí tuệ đối với các sản phẩm hàng hóa đặc sản, đặc thù.
Huy động hàng chục công nhân xử lý chất thải nguy hại tại Đà Lạt. Hướng tới những giá trị nhân văn cao đẹp từ di chúc của Bác.
Thưa quý vị, vào lúc khoảng 1 giờ sáng nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bất ngờ kiểm tra quán bar Ozone.
Ở số 128 đường Nguyễn Ái Quốc, phường Tân Tiến và phát hiện hàng trăm đối tượng nghi là dương tính với ma túy.
Tại thời điểm lực lượng công an ập vào kiểm tra quán bar Ozone nằm ở tầng 4 của tòa nhà khách sạn.
Phát hiện bên trong có hàng trăm đối tượng đang nhảy trong tiếng nhạc lớn.
Khi thấy lực lượng công an, nhiều đối tượng tìm cách tẩu thoát ra ngoài nhưng đều bị giữ lại để kiểm tra.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện hàng chục gói bột màu trắng và viên nén màu hồng nghi là ma túy.
Được các đối tượng vứt vương vãi xuống nền nhà.
Trong khi đó, tại một số bàn phát hiện nhiều dụng cụ nghi để sử dụng ma túy.
Sau khi lập biên bản, lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã đưa hơn 250 đối tượng về trụ sở để thử ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh phát hiện 145 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục xác minh, sàng lọc các đối tượng còn lại.
Để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến sự việc bất cập thu gom rác thải nông nghiệp độc hại tại thành phố Đà Lạt.
Mà truyền hình nhân dân đã có phản ánh, công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt.
Vừa huy động hơn 80 công nhân tiến hành phân loại rác thải nguy hại và rác thải sinh hoạt.
Để có phương án thu gom và xử lý.
công ty cổ phần dịch vụ đô thị đà lạt
sau khi truyền hình nhân dân
Dân đã phản ánh, chúng tôi trở lại những địa điểm đặt các thùng rác chất thải nguy hại.
Trên xứ sở ngàn hoa Đà Lạt.
Tại đây, hàng chục công nhân của công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt.
Đang thực hiện khâu phân loại rác.
Những thùng rác màu cam chứa chất thải nguy hại bị trộn lẫn rác sinh hoạt ùn ứ trước đó.
Đã được xử lý gọn gàng, chờ xe chuyên dụng đến thu gom.
Hiện nay là cái ý thức của người dân là chưa được cao anh.
Hiện nay tụi em đi thu gom rác.
Ở trên địa bàn thành phố là đã đặt các nơi là đã đặt tất cả các thùng rác bảo vệ thực vật.
Do một số ý thức của người dân họ chưa có hiểu biết được.
Thường họ cứ đem rác sinh hoạt họ bỏ lẫn vào với lại trong cái thùng rác bảo vệ thực vật.
Cho nên là làm cho cái công tác mà thu gom rác của bên đội cũng như chúng em là gặp rất nhiều là khó khăn.
Hơn 2 tháng nay, thành phố Đà Lạt đã chi hơn 1,7 tỷ đồng từ nguồn ngân sách.
Để công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt.
Bố trí 378 thùng rác chất thải nguy hại tại các phường xã trên địa bàn thành phố.
Tập trung những vùng sản xuất nông nghiệp để thu gom bao bì, chai lọ thuốc bảo vệ thực vật đã qua sử dụng.
Nhưng trên thực tế lại xảy ra tình trạng lẫn lộn rác sinh hoạt và rác thải nông nghiệp.
Công tác thu gom còn bất cập gây ùn ứ.
Sau khi báo chí phản ánh, đơn vị chức năng mới vào cuộc xử lý, trả lại mỹ quan, bảo đảm môi trường cho thành phố.
Hiện nay là công ty đang triển khai cho công nhân là phân loại những cái rác thải sinh hoạt là tách riêng.
Để đưa vào chôn lấp.
Còn đối với cái loại rác thải là bao gói thuốc bảo vệ thực vật là rác thải nguy hại sẽ đưa vào cái kho lưu trữ tạm thời.
Và hợp đồng với lại một cái đơn vị chức năng để họ xử lý bằng cái hình thức là đốt.
Hiện, hàng loạt thùng rác chất thải nguy hại đã vơi đi số lượng rác thải pha tạp khác.
Song nếu người bỏ rác vẫn vô tình trong khâu phân loại ban đầu và đơn vị chức năng thờ ơ trong khâu thu gom xử lý.
E rằng tình trạng những thùng rác màu cam dễ nhận diện sẽ lại trở về trạng thái như thời gian qua.
Thưa quý vị, từ nhiều năm nay, người dân ở khu Thành Phao, phường Phả Lại, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Phải sống chung với ô nhiễm do ảnh hưởng từ chất thải của công ty phụ gia bê tông.
Tuy đã nhiều lần kiến nghị, thế nhưng tình trạng ô nhiễm vẫn không hề thay đổi.
Ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của bà con nơi đây.
Chất thải màu trắng được cho là phụ gia bê tông, được chất đống và thải ra ngay trước cửa công ty như thế này.
Sát khu vực đó là hàng trăm hộ dân đang từng ngày từng giờ.
Phải sống chung với nguồn thải.
Ngày nắng thì bụi, ngày mưa thì bẩn, chất thải ô nhiễm theo nguồn nước.
Được thải trực tiếp xuống hệ thống thoát nước của khu dân cư.
người dân đã nhiều lần kiến nghị tại các buổi tiếp xúc cửa chi

Tuy nhiên đến nay, tình trạng ô nhiễm ngày càng trầm trọng.
Chưa thấy cơ quan chức năng nào giải quyết khắc phục. Tình trạng ô nhiễm đã diễn ra nhiều năm.
Nhưng lãnh đạo thành phố Chí Linh cho rằng chưa nhận được phản ánh nào của người dân.
Thưa quý vị, Bộ Tài nguyên và Môi trường đang dự thảo thông tư hướng dẫn cho vay.
Với lãi suất ưu đãi, hỗ trợ lãi suất sau đầu tư, tài trợ, đồng tài trợ.
Cho các hoạt động bảo vệ môi trường từ Quỹ Bảo vệ môi trường Việt Nam.
Theo dự thảo, chủ đầu tư thực hiện dự án bảo vệ môi trường sẽ được vay vốn ưu đãi.
Tổng mức dư nợ cho vay đối với một chủ đầu tư không được vượt quá 15.
Vốn điều lệ thực có của Quỹ bảo vệ môi trường Việt Nam tại thời điểm cho vay.
Trừ trường hợp đối với những khoản cho vay từ các nguồn vốn ủy thác.
Ủy quyền của chính phủ, của các tổ chức và cá nhân.
Nguồn vốn cũng ưu tiên cho các hạng mục xây lắp, thiết bị và công nghệ.
Thời hạn cho vay được xác định trên cơ sở khả năng thu hồi vốn.
Phù hợp với chu kỳ sản xuất kinh doanh và khả năng trả nợ của chủ đầu tư.
Nhưng tối đa không quá 10 năm, ân hạn cho một dự án tối đa là 2 năm.
nhiều người đã vượt xa kế hoạch với khoảng năm em
Sinh cho khoảng 2.000 trẻ em dưới 16 tuổi, nhưng số lượng trẻ được khám đã vượt xa kế hoạch với khoảng 5.000 em. Nhiều người mặc dù ở rất xa nhưng vẫn đưa con em đến.
Với hy vọng sẽ được các y bác sĩ của Bệnh viện Tim Hà Nội thăm khám với máy móc hiện đại nhất.
Sau khi khám sàng lọc, gia đình có hoàn cảnh khó khăn được chỉ định phẫu thuật.
Sẽ được chương trình Trái tim cho em tài trợ kinh phí.
Thưa quý vị, 4.000 vận động viên đến từ 46 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Đã tham gia vào giải Marathon vượt núi Việt Nam năm 2019 đầy sôi động.
Diễn ra tại huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đến nay là mùa thứ bảy, giải Marathon vượt núi Việt Nam đã trở thành sự kiện chạy địa hình lớn nhất khu vực.
Và cũng là cuộc đua vượt núi khó khăn nhất.
Các vận động viên tham gia ở 6 nội dung gồm 10 km, 15 km, 21, 42, 70 và 100 km.
Trên cung đường chạy, các vận động viên còn được chiêm ngưỡng cảnh thiên nhiên hùng vĩ của Sapa.
Giải chạy năm nay dành hơn 1 tỷ đồng cho hoạt động từ thiện.
Thưa quý vị, Bay trên mùa vàng năm 2019, đó là tên gọi của lễ hội Festival Dù Lượn vừa diễn ra.
Tại đèo Khau Phạ, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, với sự tham gia của 150 phi công.
Thu hút sự quan tâm của hàng nghìn du khách.
Tháng 9 là lúc Mù Cang Chải vào thời điểm đẹp nhất trong năm.
Mùa lúa đổ vàng trên những thửa ruộng bậc thang.
Đây cũng là thời điểm tuyệt vời để các phi công thực hiện những chuyến bay cho khách ưa du lịch mạo hiểm.
Với chủ đề thi trình diễn bay đôi.
Du khách đã được chứng kiến các phi công trình diễn dù lượn và tổ chức bay đôi rất hấp dẫn, ấn tượng.
Màn trình diễn do hơn 100 phi công trong và ngoài nước đến từ câu lạc bộ dù lượn Việt Wings Yên Bái.
Phối hợp với các câu lạc bộ dù lượn trong nước và quốc tế thực hiện nhằm tạo cơ hội cho du khách được trải nghiệm.
Khám phá, thưởng thức vẻ đẹp hùng vĩ của thung lũng Khau Phạ với những thửa ruộng bậc thang óng ánh màu vàng.
Khau Phạ là một trong những đèo dài nhất đất nước, cao trên 1.200 mét so với mực nước biển.
Điểm cất cánh cách điểm hạ cánh trên cao khoảng 600 mét.
Với các điều kiện tự nhiên về địa hình, gió và đặc biệt vào thời điểm mùa lúa chín vàng.
Nơi đây đã trở thành điểm bay hấp dẫn của môn thể thao dù lượn.
Khau Phạ được nhiều phi công trong nước và quốc tế đánh giá là một trong những điểm nhảy dù lượn đẹp nhất thế giới.
Thưa quý vị, Làm bạn với bầu trời, đây là cuốn sách mới ra mắt của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh.
Một tác giả của những câu chuyện giàu tính nhân văn và sức hút mạnh mẽ đối với đông đảo độc giả.
Ở mọi lứa tuổi.
Mới đây thì độc giả thủ đô cũng đã có dịp được gặp gỡ nhà văn Nguyễn Nhật Ánh.
Trong buổi ra mắt và ký tặng sách Làm bạn với bầu trời tại phố đi bộ Hồ Gươm, Hà Nội.
Làm bạn với bầu trời được nhà văn Nguyễn Nhật Ánh thai nghén và viết liên tục trong vòng 8 tháng.
Cuốn sách kể câu chuyện thật đẹp về Tèo, một cậu nhỏ yêu đời, luôn nuôi ước mơ.
Chẳng may gặp tai nạn, bị thương tật phải nằm liệt một chỗ.
Cậu chỉ biết làm bạn với bầu trời xanh phía trên cao, bầu trời khoáng đạt và cũng đầy bao dung.
Vượt lên bao nghịch cảnh, Tèo đã truyền tình yêu cùng lòng tin cho mọi người vào cuộc sống.
Vào những điều tốt đẹp đang hiện hữu xung quanh cậu.
Làm bạn với bầu trời là quyển sách thứ 45 của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh.
Được nhà xuất bản Trẻ in với con số kỷ lục 150.000 ấn bản.
Thưa quý vị, cách đây 50 năm, trước lúc đi xa.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã để lại bản di chúc thiêng liêng là tài sản vô giá cho nhân dân ta.
Thực hiện di chúc của người, những năm qua, Đảng bộ, chính quyền và người dân tỉnh Lào Cai.
Luôn đoàn kết, tích cực phát triển kinh tế, góp phần xây dựng vùng biên cương ngày càng giàu đẹp và văn minh.
Những ngày này, chị Nguyễn Thị Thu Phương, bí thư Thành đoàn Lào Cai.
Đang dành mọi tâm huyết để tìm hiểu thêm về di trúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với chị Phương, đây là một vinh dự đáng tự hào được tìm hiểu di chúc của Bác.
Thêm một lần nữa, người đảng viên trẻ được thấu hiểu về tư tưởng, về nhân cách vĩ đại của vị cha già dân tộc. Là một người đảng viên trẻ thì tôi cảm thấy vô cùng vinh dự khi được lãnh đạo thành phố cũng như các đồng chí đồng nghiệp của mình giao cho một nhiệm vụ và trọng trách này, bởi vì sẽ tạo thêm cho mình.
Một cơ hội nữa để tiếp tục cùng với các đồng chí của mình tìm hiểu sâu sắc hơn về di chúc của Bác, để từ đó học hỏi và rèn luyện hơn rất nhiều trong cuộc sống. Với cái tinh thần trách nhiệm của người đảng viên, tôi cùng các đồng chí của mình sẽ nỗ lực hết mình bằng cái trái tim, bằng tình cảm yêu mến để cảm thụ, để trao đổi và để học hỏi hơn nữa.
Để chúng ta cùng nhau để thực hiện tốt di chúc của Bác.
Việc tìm hiểu và làm theo di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của người.
Không chỉ dừng lại ở những lời nói mà còn là hành động, là trách nhiệm của toàn dân.
Học Bác từ những điều giản dị, thiết thực nhất.
Chính vì vậy, ở tất cả các xã, phường của thành phố Lào Cai, học tập Bác đã trở thành một phong trào sôi nổi.
Được đông đảo người dân hưởng ứng, góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Đối với cán bộ đảng viên nhân dân thì chúng tôi cũng nghĩ đơn giản thôi.
Học tập làm theo Bác hay học tập di chúc của Bác thì bằng những cái việc làm, hành động cụ thể.
Chứ không phải là chỉ có học đăng ký nêu gương hay là chỉ có trên giấy tờ, trên sách vở, trên báo cáo, không phải như vậy.
Bằng việc làm chúng tôi xác định này.
Ví dụ như là người dân mà thực hiện tốt cái xây dựng cái nông thôn mới.
Rồi xây dựng cái thôn kiểu mẫu.
Rồi thì thực hiện vệ sinh môi trường, nâng cao đời sống cũng chính là học tập theo cái di nguyện của Bác.
Nhân dịp kỷ niệm 61 năm ngày Bác Hồ lên thăm.
Nhân dân các dân tộc Lào Cai đang xúc động nhớ về tình cảm của người.
Dành cho mảnh đất biên cương trong không khí chung đó.
Đảng bộ, nhân dân thành phố Lào Cai luôn chung sức, đồng lòng, nỗ lực phấn đấu xây dựng thành phố ngày càng giàu đẹp.
Đó chính là những bông hoa tươi thắm báo công dân Bác.
Trong phần tin tức quốc tế, Iran lên án các biện pháp trừng phạt mới của Mỹ.
Ả Rập Xê Út nỗ lực khôi phục sản lượng dầu.
Thưa quý vị, Iran vừa lên án các biện pháp trừng phạt mới nhất của Mỹ đối với quốc gia này.
Rằng hành động của Washington đang khiến cho người dân Iran không thể mua được thực phẩm và thuốc men.
Ngoại trưởng Iran Javad Zarif cho rằng.
việc trừng phạt nước mỹ
Ngân hàng Trung ương Iran cho thấy Washington đang bóp nghẹt hoạt động thương mại quốc tế của Iran.
Cũng như ngăn cản người dân Iran có được thực phẩm và thuốc men.
Trước đó, sau khi xảy ra loạt vụ tấn công nhằm vào các cơ sở lọc dầu của Ả Rập Xê Út.
Mỹ đã đổ lỗi cho Iran đứng sau vụ việc và áp đặt các lệnh trừng phạt mới nhằm vào nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Trong số các đối tượng bị trừng phạt có Ngân hàng Trung ương Iran và Quỹ Phát triển Quốc gia Iran.
Với cáo buộc đã giúp che đậy hoạt động mua sắm vũ khí của Iran.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết đây là các biện pháp trừng phạt khắc nghiệt nhất.
Mà Washington từng áp đặt với một quốc gia khác.
Hà Lan vừa tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm chiến dịch Market Garden.
Giải phóng miền Bắc Hà Lan khỏi phát xít Đức.
Buổi lễ có sự tham gia của các cựu chiến binh cùng với Hoàng gia Anh và Hà Lan.
Tại buổi lễ, Thái tử Anh Charles và công chúa Beatrix đã chứng kiến hơn 1.000 người nhảy dù.
Tái hiện lại bối cảnh binh sĩ các nước Anh, Mỹ và Ba Lan.
Đổ bộ xuống Ginko Heath vào ngày 17 tháng 9 năm 1945.
Buổi lễ thu hút sự tham gia của hàng nghìn người.
Trong đó có cả những cựu chiến binh từng tham gia chiến dịch.
Chiến dịch Market Garden là chiến dịch của quân đội đồng minh.
bắt đầu vào ngày mười bảy tháng chín năm một nghìn chín trăm bốn mươi bốn
Tấn công vào các cầu lưu thông tại Hà Lan và phía tây nước Đức.
Đây là cuộc tấn công bằng lực lượng lính dù lớn nhất trong lịch sử quân sự từ xưa đến nay.
Khoảng 15 binh sĩ quân đồng minh và hàng nghìn binh sĩ Đức đã thiệt mạng trong chiến dịch này.
Cuộc chiến thảm khốc chỉ kết thúc tại châu Âu khi Đức đầu hàng vào ngày 9 tháng 5 năm.
Thưa quý vị, 6 ngày sau loạt vụ tấn công khiến cho năng suất lọc dầu của Vương quốc dầu mỏ Ả Rập Xê Út bị giảm một nửa.
Tập đoàn dầu khí Aramco cho biết đang nỗ lực hết sức mình để khôi phục sản xuất vào cuối tháng này.
Thông báo của tập đoàn dầu khí Aramco khẳng định.
Trong 6 ngày qua, hàng nghìn nhân viên đã rút khỏi các dự án để tăng cường thời gian làm việc.
Nhằm khôi phục sản lượng dầu. Aramco đang chuyển về thiết bị từ Mỹ và châu Âu để xây dựng lại cơ sở hạ tầng bị phá hủy.
Aramco khẳng định sản lượng dầu của tập đoàn sẽ trở về mức như trước đây vào cuối tháng này.
Nhờ đó sẽ không để lỡ hoặc hủy bỏ bất kỳ hợp đồng nào với khách hàng quốc tế.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Ả Rập Xê Út Adel al-Jubeir cho biết.
Nước này sẽ chờ kết quả cuộc điều tra vụ tấn công hai nhà máy lọc dầu trước khi đưa ra phản ứng.
Và trong phần cuối của chương trình Thời sự trưa nay.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi những thông tin về vụ xả súng vừa diễn ra tại Mỹ.
Động đất tại Albania và cơn bão Tapa đổ bộ vào Nhật Bản.
Theo giới chức địa phương, vụ xả súng xảy ra tại quán bar thuộc hạt Lancaster, Nam Carolina.
Hai người đàn ông đã thiệt mạng, trong khi bốn người bị thương nặng phải đưa đến bệnh viện.
Bốn người khác được điều trị ngay tại hiện trường.
Hiện danh tính của các nạn nhân và hung thủ chưa được xác định, công tác điều tra đang được tiến hành.
Được biết, tại thời điểm xảy ra vụ xả súng.
Có rất nhiều người đang có mặt tại quán bar này.
Một trận động đất mạnh 5,6 độ Richter đi kèm với một cơn dư chấn mạnh.
Đã làm rung chuyển thành phố cảng Durres và thủ đô Tirana của Albania.
Khiến ít nhất 50 người bị thương.
Đây là trận động đất mạnh nhất trong vòng 30 năm qua tại quốc gia này.
Dù không ai thiệt mạng, nhưng gần 100 ngôi nhà và 7 tòa nhà trung cư.
Tại thời điểm xảy ra động đất bị hư hại nặng.
Hệ thống điện và điện thoại ở thủ đô cùng với nhiều thị trấn khác cũng đã bị gián đoạn.
Còn tại Nhật Bản.
Một cơn bão lớn có tên Tapan hôm qua đã đổ bộ vào quần đảo Okinawa phía nam nước này.
Khiến ít nhất 18 người bị thương.
Trong khi giao thông hàng không cũng bị đình trệ và hơn 15 hộ gia đình không có điện sinh hoạt.
Cơ quan thời tiết của Nhật Bản đã đưa ra cảnh báo về mưa lớn, lũ lụt và thủy triều dâng cao.
Trong khi chính quyền tỉnh Okinawa đã ban bố lệnh sơ tán đối với khoảng 334.000 người dân sống tại khu vực này.
Cùng ngày, chính phủ Hàn Quốc cũng đã nâng cảnh báo thiên tai.
Từ mức đáng chú ý lên mức cảnh giác.
Khi cơn bão dự kiến sẽ gây ảnh hưởng đến các khu vực miền Nam vào cuối tuần.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.